Xin chào quý vị và các bạn.
Thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước vẫn là tình trạng mưa rông tại Bắc Bộ cũng như Tây Nguyên và Nam Bộ.
Cục bộ có nơi có mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt ở các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn sẽ se lạnh lúc đêm và sáng.
Với mức nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ giao động từ 20 đến 29 độ.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, giao động từ 19 đến 35 độ, riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh thành Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa hầu như xảy ra lúc chiều tối.
Ban ngày trời vẫn có nắng nên nền nhiệt trưa chiều tại Tây Nguyên giao động từ 31 đến 34 độ.
Còn tại Nam Bộ từ 32 đến 35 độ, miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng cục bộ.
Tại Trung Bộ, khắp dọc các tỉnh miền Trung đều phổ biến ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất ngày tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế giao động từ 32 đến 35 độ.
Vùng núi phía Tây có nơi xảy ra nắng nóng với mức nhiệt vượt ngưỡng 35 độ.
Phần còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng nhưng cường độ không mạnh bằng.
Và nhiệt độ sẽ giao động trong ngưỡng 31 đến 34 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến ít mưa.
Tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km, có gió nhẹ. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo hầu như không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng sớm có sương mù và có lúc có mưa nhỏ.
Phổ biến ít mưa, trưa chiều có nắng gián đoạn, gió nhẹ, đêm và sáng trời lạnh, nhiệt độ từ 20 đến 28 độ.